Lực lượng cảnh sát biển vừa cho biết đã ra quyết định tạm giữ tàu TG 93998 TS.
Vận chuyển khoảng 100.000 lít dầu đeo bất hợp pháp trên vùng biển đông nam của Côn Đảo.
Tại khu vực biển cách đông nam Côn Đảo khoảng 100 hải lý.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển kiểm tra tàu TG 93998 TS có dấu hiệu nghi vấn.
Tàu do ông Trần Văn Pho, trú tại Tiền Giang làm thuyền trưởng.
Trên tàu có 4 thuyền viên đều không có bằng cấp chứng chỉ chuyên môn.
Thời điểm phát hiện, tàu đang vận chuyển khoảng 100.000 lít dầu đeo.
Nhưng thuyền trưởng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của hàng hóa theo quy định của pháp luật.
Hiện vụ việc đang được lực lượng cảnh sát biển tiếp tục điều tra xác minh và xử lý theo quy định.